Một vụ án bí ẩn, hiện trường không một dấu vết nào khả dĩ, vì thời gian này xảy ra đã quá lâu.
Thông tin liên lạc đến vụ án cũng khá mờ nhạt để cơ quan điều tra lần ra hung thủ.
Chi tiết duy nhất mà các điều tra viên có được chỉ là một bộ hài cốt nam giới đã bị phân hủy.
Ở đỉnh đầu chấm trái có vết lổ thủng sọ não.
Ai là hung thủ đã sát hại nạn nhân?
Động cơ nào khiến hung thủ đã ra tay tàn ác đến như vậy?
Khoảng 5 giờ 30 chiều ngày 3 tháng 12 năm hai nghìn.
Khi các công nhân đang tiến hành tu sửa lớp nền nhà cũ của quán cà phê số 48 đường Trường Trinh.
Thuộc tổ dân phố 13 phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới.
Thì tá hỏa phát hiện xương chân người nằm trong ống quần được chôn sâu cách mặt đất khoảng 20 cm.
Nhận được tin báo, lực lượng điều tra phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình.
Đã phối hợp với công an thành phố Đồng Hới.
Và các lực lượng chức năng tiến hành xác định nguồn tin và bảo vệ hiện trường.
Vào thời điểm này, trời tối và mưa rất to.
Các lực lượng chức năng chưa thể khám nghiệm hiện trường nên đòi hỏi phải bảo vệ hiện trường suốt 24 giờ.
Theo như lời của các trinh sát điều tra viên thì công tác bảo vệ hiện trường là cực kỳ quan trọng.
Đây được xem như công việc canh cho bộ hài cốt tiếp tục ngủ.
Người yếu bóng vía không ai dám tới gần.
Một điều rất khó khăn đặt ra cho lực lượng điều tra.
Đó là khuôn viên quán cà phê bao gồm hai phòng trọ và sân vườn.
Người chủ nhà chỉ nhớ được 5 người trước đó bà cho thuê quán.
Còn những vị khách mà năm người đó cho thuê lại.
Một trong hai phòng trọ để giảm bớt kinh phí thì bà không nắm rõ.
Vậy là một bí ẩn được đặt ra cho lực lượng điều tra.
Đó là bộ hài cốt được chôn cách mặt đất 20 cm này là ai?
Qua khám nghiệm ban đầu, hài cốt đó là của nam giới đã bị phân hủy hết.
Chiếc quần dài của nạn nhân đang còn.
Nguyên vẹn, áo sơ mi mà nạn nhân mặc có màu trắng đã bị rách, quấn ngang cổ.
Phía dưới lưng có một áo phông còn nguyên vẹn.
Công tác truy tìm danh tính của người bị hại nhanh chóng được lực lượng điều tra tiến hành ngay trong đêm.
Các trinh sát cho biết, việc truy tìm danh tính của nạn nhân giống như mò kim đáy biển.
Bởi vì chỉ có duy nhất bộ hài cốt.
Vụ việc không có nhân chứng, lực lượng điều tra phải về tất cả các phường trên địa bàn thành phố.
Để truy tìm tung tích nạn nhân, đồng thời phân công.
Trinh sát chia thành nhiều nhóm đi dò tìm những gia đình có người thân là nam giới bị mất tích.
Nhưng đều không có kết quả khả quan.
Trong lúc các cơ quan đang tiến hành điều tra, thì vào sáng ngày 4 tháng 12 năm 2000.
Một nam giới đến trình báo có anh trai tên là Bùi Tiến Dũng.
Sinh năm 1982 ở phường Đức Ninh Đông, thành phố Đồng Hới, mất tích trong khoảng thời gian 7 năm trước.
Trước đó, anh Dũng có thuê phòng trọ này làm cá độ bóng đá vào năm diễn ra World Cup 2002.
Thông tin này đã mở ra hướng điều tra mới cho lực lượng điều tra và công tác giám định ADN.
Bộ hài cốt cũng được tiến hành.
Tuy nhiên, bằng trực quan nghề nghiệp, các trinh sát điều tra viên kỳ cựu tin chắc rằng.
Danh tính của bộ hài cốt đã lộ diện.
Ban chỉ huy phòng cảnh sát hình sự, công an tỉnh cùng với công an thành phố Đồng Hới.
Đã yêu cầu lực lượng điều tra tiếp tục xác minh và phải lên bằng được lịch sử quá trình sinh sống.
Của anh Bùi Tiến Dũng trong khoảng thời gian trước khi bị sát hại.
Bằng biện pháp nghiệp vụ, tổ công tác nhận thấy trước đây anh Dũng có thuê lại phòng trọ của anh Trung Thành.
Là sinh viên trường Đại học Quảng Bình, khi anh Thành thuê khuôn viên quán để bán cà phê.
Sau khi anh Thành trả quán thì chị Hoài Thu, thường trú tại tổ dân phố 4, phường Nam Lý thuê lại quán.
Qua xác minh, chị Thu cho biết thời điểm đó có một anh thuê chung phòng của anh Dũng.
Nhưng cũng không biết là ai rồi bỏ phòng đi.
Cứ như thế cho đến ngày người thuê hiện tại phát hiện bộ hài cốt.
Người thân trong gia đình anh Dũng cũng không nhớ chính xác các mối quan hệ.
Bởi thời gian anh Dũng mất tích quá lâu.
Một bí ẩn yêu cầu lực lượng điều tra giải mã, đó là phải xác minh được người ở chung với phòng anh Dũng.
Cứ ngỡ vụ án đi vào ngõ cụt khi mọi thông tin hoàn toàn mờ nhạt.
Nhưng với quyết tâm truy tìm bằng được thủ phạm, lực lượng điều tra đã mở rộng công tác xác minh thông tin.
Trong đó có một thông tin quần chúng cung cấp cực kỳ quan trọng.
Đó là người ở chung phòng với anh Dũng cách đây.
7 năm về trước, thường xuyên qua lại với một thanh niên tại địa bàn phường Bắc Lý.
Với quyết tâm biết là phải tìm.
Dù chỉ là một thông tin le lói nên các mũi trinh sát lại tiếp tục lùng sục.
Những người cách đây 7 năm có liên quan đến cá độ bóng đá.
Khó khăn là vậy, nhưng bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Đến ngày 5 tháng 12 năm 2017, lực lượng điều tra đã triệu tập được người thanh niên bí ẩn đó.
Một cuộc khai thác nhanh được diễn ra.
Theo như lời khai báo của người thanh niên này.
Thì người ở cùng phòng với anh Bùi Tiến Dũng tại thời điểm đó là Nguyễn Mạnh Hùng.
Quê ở xã Mai Hóa, huyện Tuyên Hóa.
Chính vì vậy, Nguyễn Mạnh Hùng đã được đưa vào diện nghi vấn số 1 và duy nhất.
Ngay trong ngày 5 tháng 12 năm 2000.
Một tổ công tác gồm 4 đồng chí đã lên Tuyên Hóa để triệu tập Nguyễn Mạnh Hùng.
Nhớ lại chi tiết này, các trinh sát cho biết.
Mặc dù phải vất vả liên tục 3 ngày cộng thêm thời tiết không thuận lợi.
Nhưng mọi người đều rất vui.
Và phấn chấn bởi cuối cùng thủ phạm cũng sẽ bị bắt.
Nhưng để truy tìm Hùng cũng không đơn giản.
Bởi vì nếu không bí mật thì Hùng sẽ thấy động rồi tìm cách bỏ trốn.
Điều quan trọng nhất các trinh sát đặt ra.
Đó là phải chạy đua với thời gian.
Việc xác định chính xác Hùng đang ở đâu là điểm cốt yếu.
Từ thông tin thu thập được, các trinh sát thay đổi địa bàn lên Minh Hóa.
Lúc này, Hùng đang sống như vợ chồng với một người phụ nữ hơn tuổi.
Và đang bán quán cháo sáng tại Bãi Dinh.
Xã Dân Hóa, huyện Minh Hóa.
Tổ công tác đã tiếp cận và nhanh chóng triệu tập Nguyễn Mạnh Hùng.
Ngay khi dẫn giải Nguyễn Mạnh Hùng về cơ quan điều tra.
Đối tượng đã rất ngoan cố và đưa ra tất cả các bằng chứng ngoại phạm đúng vào thời điểm.
Anh Bùi Tiến Dũng bị sát hại.
Nguyễn Mạnh Hùng đã lường trước tất cả những tình huống để trả lời trước cơ quan điều tra.
Nên rất bình tĩnh, không chịu thừa nhận hành vi sát hại anh Bùi Tiến Dũng.
Bằng các biện pháp đấu tranh khai thác, tác động tâm lý đối tượng và chấp nhận một số yêu cầu của hắn.
Khi được gặp mẹ đẻ và con trai, biết không thể nào chối tội.
Ngày 6 tháng 12 năm 2017, Nguyễn Mạnh Hùng đã khóc, hối hận.
Và khai nhận toàn bộ hành vi sát hại người của mình.
Theo đó, vào đầu tháng 6 năm 2010, do quen biết.
Nguyễn Mạnh Hùng đã chuyển đến ở chung phòng trọ với anh Bùi Tiến Dũng.
Tại ngôi nhà thuê ở số 48 đường Trường Trinh, thành phố Đồng Hới.
Để cùng làm ăn bằng nghề ghi cá độ bóng đá.
Trong thời gian này, Hùng được anh Dũng giao cho ghi tờ phơi.
Những người đến cá độ bóng đá và Hùng được hưởng 10% trên tổng số tiền ghi được.
Cuối mùa bóng World Cup năm 2010, do anh Dũng không chịu trả 7 triệu đồng tiền hoa hồng cho Hùng.
Nên giữa hai người đã xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc cãi nhau, anh Dũng dùng tay tấn công vào mặt Hùng.
Cay cú vì đã không được trả tiền lại bị tác động.
Nên Hùng đã lấy thanh song giường tấn công vào đầu anh Dũng từ phía sau.
và tiếp tục tấn công vào đồ anh dũng
Tay tác động nạn nhân xuống nền nhà cho đến khi ngừng thở.
Sau khi gây án, Hùng khóa cửa phòng lại rồi lấy xe máy chạy đi lòng vòng trên đường.
Trong khoảng 1 giờ để tìm cách phi tang xác nạn nhân.
Quay lại nhà trọ, lúc đó thì trời đã tối.
Hùng kéo giường ngủ ra và lấy cuốc sắt đào nền nhà lên.
Rồi vùi lấp anh Dũng xuống đất.
Sau đó, Hùng mua xi măng về chám lại, xóa sạch dấu vết.
Hùng đã dựng lên một kịch bản rất hoàn hảo.
Để người nhà nạn nhân không biết đó là.
Ban ngày Hùng vẫn về phòng trọ như thường.
Chỉ ban đêm là đi ngủ nhờ ở nhà người quen.
Sau đó khoảng 10 ngày, Hùng mới rời nhà trọ.
Lúc này Hùng vẫn ở lại trên địa bàn thành phố Đồng Hới để nghe ngóng tình hình.
Trong vòng một tháng trước khi bặt vô âm tín.
Hùng lấy máy điện thoại của anh Dũng nhắn tin thường xuyên về cho người nhà của anh Dũng bảo rằng.
Vẫn khỏe và đi làm ăn xa.
Những tin nhắn vẫn đi và về đều đặn.
Nên người nhà anh Dũng không hề nghi ngờ và tin tưởng rằng anh Dũng đang đi làm ăn xa.
Tin chắc rằng tội ác của mình sẽ bị chôn vùi theo nạn nhân.
Nguyễn Mạnh Hùng ung dung đi sang Lào làm ăn 2 năm.
Rồi trở về sống chung với người phụ nữ hơn tuổi tại Bãi Dinh, xã Dân Hóa, huyện Minh Hóa.
Hùng hoàn toàn không ngờ tội ác tưởng chừng đã chìm vào quên lãng.
Lại bị lực lượng công an điều tra làm rõ một cách tài tình.
Ngay khi có kết quả giám định pháp y của Viện Pháp y Quốc gia.
Bộ Y tế kết luận mẫu ADN trên tử thi có quan hệ huyết thống với thân nhân anh Bùi Tiến Dũng là 99.
vào ngày mười năm tháng mười hai năm hai nghìn mười bảy
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Mạnh Hùng.
Sinh năm 1986, trú ở thôn Liên Sơn, xã Mai Hóa, huyện Tuyên Hóa về tội giết người.
Trong phiên sơ thẩm lần 1 diễn ra vào ngày 20 tháng 6.
Năm 2018, Nguyễn Mạnh Hùng.
Đã thay đổi lời khai về hung khí gây án.
Theo đó, y khai đã dùng một viên đá to ở bồn cây cảnh để tác động vào chỗ hiểm nạn nhân.
Chứ không phải là thanh gỗ ở chiếc giường.
Qua phần xét hỏi, vụ án nảy sinh thêm các yếu tố có phần phức tạp.
Nên hội đồng xét xử đã chuyển hồ sơ, yêu cầu cơ quan công an điều tra bổ sung, làm rõ thêm.
Tại phiên sơ thẩm lần hai, ngày 31 tháng 10 năm 2000.
Hội đồng xét xử đã không công nhận việc thay đổi lời khai của bị cáo.
Vì không phù hợp với quá trình thực nghiệm hiện trường và kết quả giám định pháp y nên giữ nguyên bản án lần một.
Mẹ của bị cáo Hùng đã cùng một vài người thân bắt xe vào dự phiên tòa xét xử con trai.
Nhìn đứa con duy nhất đứng trước vành móng ngựa, tim can của người mẹ già như thắt lại.
Người phụ nữ khắc khổ bật khóc ngay từ lúc phiên tòa vừa mới bắt đầu.
Bà cho biết hai vợ chồng bà tham gia kháng chiến nên không có cơ hội ở gần nhau.
1968.
Chồng hy sinh.
Bà định ở vậy đến già, nhưng được người nhà động viên nên cố kiếm một đứa con để sau này nhờ cậy.
Năm 42 tuổi, bà mới có được đứa con duy nhất để làm chỗ dựa tinh thần.
Sau khi tốt nghiệp phổ thông, Hùng đi khắp nơi làm nghề tự do và thỉnh thoảng mới về thăm mẹ.
Hùng cũng có một đứa con, nhưng chỉ về ở với bà đến 2 năm tuổi thì về sống hẳn bên ngoại.
Từ ngày biết con trai phạm tội, bà mất ăn mất ngủ.
Bà vay mượn tiền bạc khắp nơi để đền bù cho gia đình bị hại.
Thế nhưng hoàn cảnh khó khăn, đến căn nhà bà đang ở cũng là nhà tình nghĩa nên chỉ mới đền được khoảng 40 triệu đồng.
Bà nghẹn ngào, tội do con gây ra thì đã rõ, tôi cũng không còn sống được bao lâu nữa nên chỉ muốn xin lỗi gia đình nạn nhân, mong gia đình tha thứ.
Mong pháp luật cho con trai tôi một con đường sống, sau này tôi mất còn có người hương khói.
Đứng trước vành móng ngựa, Hùng chỉ biết cúi đầu, thi thoảng lại ngoái nhìn về phía người mẹ già.
Đang khóc cạn nước mắt vì đứa con tội lỗi.
Khi được hội đồng xét xử cho phép nói lời sau cùng, Hùng tỏ ra ăn năn, lắp bắp xin lỗi gia đình nạn nhân và mong muốn nhận được sự tha thứ từ phía gia đình nạn nhân.
Sau khi xem xét các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Mạnh Hùng án chung thân về tội giết người, 5 năm tù về tội cướp tài sản.
Tổng mức hình phạt là chung thân.
Về dân sự, gia đình bị cáo phải bồi thường hơn 500 triệu đồng cho gia đình bị hại.
cho gia đình bị hại